Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Nguyễn Thành Trung, khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú với vợ của Trung là Trần Thị Quyền Nhi.
Trước đó, lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính căn hộ trung cư của Nguyễn Thành Trung, bắt quả tang hai vợ chồng Trung và Nhi.
Đang cất giấu 181 viên thuốc lắc trọng lượng hơn 60 gram và 11 gói ni lông chứa hơn 65 gram ketamin cùng nhiều tam vật khác.
Tiếp tục điều tra, các trinh sát ma túy công an tỉnh Bình Định đột kích vào nhà Võ Thị Hằng, trú tại huyện Tuy Phước.
Phát hiện 7 đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chân ma túy, hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.